Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh, từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 9.
Toàn quốc đã xảy ra 71 vụ tai nạn, làm 33 người chết, 59 người bị thương, xử phạt vi phạm giao thông hơn 9.
Tỷ đồng. Trong số 71 vụ, tai nạn đường bộ chiếm 70 vụ, làm chết 32 người, bị thương 59 người.
Riêng ngày cuối kỳ nghỉ, số vụ tai nạn và người chết tăng cao với 30 vụ làm chết 13 người, bị thương 20 người.
So với cùng kỳ năm ngoái, tai nạn giao thông đã giảm trên cả ba tiêu chí: số người chết, người bị thương và số vụ tai nạn.
Lực lượng chức năng cũng xử lý 23.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, xử lý 9,3 tỷ đồng, tạm giữ 163 ô tô, 2.400 mô tô.
Khác với những năm trước, đợt nghỉ lễ này không xảy ra tai nạn lớn và tình trạng ùn tắc quốc lộ.
Un tắc trạm thu phí đặc biệt nghiêm trọng cũng không còn.
Tuy vậy, hiện tượng đua xe máy trái phép còn xảy ra trên quốc lộ 51 vào sáng sớm ngày 2 tháng 9.
Tình trạng ùn ứ giao thông vẫn còn ở một số tuyến cửa ngõ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Dịp nghỉ Quốc khánh năm ngoái, mùng 2 đến mùng 3 tháng 9 năm 2015, toàn quốc xảy ra 72 vụ tai nạn giao thông, làm chết 43 người, bị thương 49 người.